Tại tỉnh Quảng Ngãi, tính đến thời điểm hiện tại đã có 7 người thiệt mạng và hàng nghìn ngôi nhà hư hỏng do ngập lụt.
Hiện nay nước đã rút, tỉnh Quảng Ngãi đang tập trung triển khai đồng bộ các biện pháp để khắc phục những hậu quả do mưa lũ gây ra.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Ngãi.
Tại trường tiểu học Nghĩa Điền, huyện Tư Nghĩa, ngay trong sáng nay mùng 7 tháng 12, các thầy cô giáo đã tập trung dọn dẹp 9 phòng học.
Tất cả bàn ghế đồ dùng dạy học được thầy cô vệ sinh sắp xếp trở lại.
Đợt mưa lũ này, 8 trường học với gần 50 phòng học của huyện Tư Nghĩa bị ngập sâu.
Nhờ chủ động phòng tránh lũ nên thiệt hại tài sản tại các trường là không lớn.
Hiện các trường tập trung vệ sinh để nhanh chóng hoạt động trở lại.
Có tinh thần rất là chủ động và cơ sở vật chất của trường thì không bị hư hỏng gì nặng, nhưng mà trường bị ngập sâu.
Và đến nay hiện bây giờ là nước rút tới đâu là tất cả cán bộ giáo viên, nhân viên của trường.
Dọn dẹp các phòng học cho chuẩn bị cho học sinh, khi mà nước rút thì học sinh sẽ trở lại học bình thường.
Với phương châm nước rút đến đâu làm vệ sinh đến đó, tỉnh Quảng Ngãi đã huy động lực lượng hỗ trợ nhân dân ngay khi nước rút.
Đồng thời chỉ đạo các cơ quan đơn vị khẩn trương thu gom xử lý rác thải, tiêu độc khử trùng các khu vực bị ngập úng.
Trong ngày hôm nay mùng 7 tháng 12, nước lũ đang rút dần, người dân và chính quyền địa phương cũng tập trung dọn dẹp nhà cửa, vệ sinh môi trường. Vô nhà có một mấy chứ. Nên hơi chậm ở lửa thôi, còn mấy đứa nhỏ chở.
Hết bên nước nhũng á, bên ngoài bên nước nhũng á. Rồi bây giờ nước lũ tới đâu, nước tới đó như thế nào? Ừ, nước bây giờ giật xuống, hồi hai giờ là giật xuống cả một mấy á. Rồi bây giờ lo dọn dẹp rồi sinh hoạt lại thôi chứ giờ xô. Hai đợt mưa lũ tại Quảng Ngãi khiến cho 7 người chết, hơn 2.000 ngôi nhà, 3.000 hecta lúa, hoa màu và 100.000 chậu hoa cảnh bị ngập và hư hỏng.
Hơn 3.000 con gia súc gia cầm bị chết, 90 hectare đất bị sa bồi thủy phá.
Hiện nhiều tuyến giao thông vùng trũng, vùng ven sông vẫn còn chia cắt do nước rút chậm.
Tỉnh Quảng Ngãi đã chỉ đạo các địa phương hỗ trợ lương thực thực phẩm, không để người dân thiếu đói.
Đối với vùng bị ngập, bị cách ly thì phải chính quyền cũng như các cấp các ngành là phải đưa lương thực thực phẩm và nước.
Đến cái vùng bị cô lập để cho dân. Đối với cái hỗ trợ cho dân sao mà nhất mặt sao mà cũng chuẩn bị cho phòng ngừa phương án.
Mà đến khi sao mà nước rút á là cái chỉ bị cái vấn đề mà xử lý vấn đề môi trường.
Nước uống đồ, vấn đề là môi trường cho dân.
Hai đợt mưa lũ liên tiếp kéo dài nhiều ngày nên ô nhiễm môi trường, vệ sinh nguồn nước là vấn đề quan tâm hàng đầu của tỉnh Quảng Ngãi.
Do vậy, cùng với việc hỗ trợ nhân dân khắc phục mưa lũ, chính quyền địa phương cũng đang khẩn trương triển khai các biện pháp vệ sinh môi trường.
Phòng chống dịch bệnh, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm sau mưa lũ.